Cùng với nhiều giải pháp thúc đẩy phát triển kinh tế trên địa bàn, trong những năm gần đây, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An đã xuất hiện ngày càng nhiều mô hình chăn nuôi trang trại cho thu nhập cao.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Nghệ An.
Trang trại của gia đình anh Trần Văn Nhâm có 6.500 con gà thịt, 30 con dê, hơn 100 con lợn rừng, hàng chục con trâu bò cùng ao nuôi cá và hơn 6 hectare trồng rừng.
Mỗi năm thu nhập từ trang trại tổng hợp này hơn 2 tỷ đồng, trở thành một trong những mô hình tiêu biểu của huyện Thanh Chương. Từ năm 2016 thì được tập huấn của ủy ban cũng như là của hội gà Thanh Chương thì chúng tôi.
Làm lại mô hình và chăn nuôi theo phương thức là trang trại tổng hợp hàng năm. Mô hình này cũng cho thu nhập khá ổn định. Dự kiến của gia đình là đầu năm 2020 thì mở thêm 3 trang trại lạnh nuôi gà giống thương hiệu gà Thanh Chương. Là một huyện miền núi có hơn 70% là đất đồi, phù hợp cho phát triển kinh tế trang trại và gia trại.
Cùng với việc tạo cơ chế chính sách phù hợp và sự cần cù sáng tạo của nhân dân đã xuất hiện ngày càng nhiều mô hình có thu nhập cao.
Của trang trại tổng hợp thì đây là có gia đình anh Trần Văn Nhâm, một trong những cái gia đình mà tiêu biểu đầu tư cái trang trại tổng hợp để các cái hộ trang trại đầu tư. Trong năm 2020 thì Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã sẽ tổ chức chỉ đạo Mặt trận Tổ quốc các đoàn thể, thì hội nông dân, thì đoàn thanh niên, thì hội phụ nữ, thì hội cựu chiến binh tập trung là tuyên truyền các cái cơ chế chính sách, thì khoa học kỹ thuật để các cái hộ yên tâm đầu tư vào sản xuất.
trang trại của gia đình anh trần văn nhâm có sáu năm trăm linh con gà thịt ba mươi con rừng hàng chục con trâu bò cùng ao nuôi cá và hơn sáu hectare trồng rừng